Sáng nay đã diễn ra hội nghị tổng kết quy chế phối hợp thực hiện công tác năm hai nghìn.
Và các nhiệm vụ trọng tâm của Văn phòng Chính phủ và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam năm hai nghìn mười chín.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, Thủ tướng đã chỉ rõ công tác phối hợp giữa hai cơ quan vẫn còn có bất cập.
Tồn tại cần khắc phục như phối hợp tuyên truyền, nắm bắt tâm tư, nguyện vọng.
Và giải quyết bức xúc của nhân dân ở một số nơi còn bị động.
Cùng dự hội nghị còn có các phó thủ tướng Trương Hòa Bình, Vương Đình Huệ, Vũ Đức Đam.
Đại diện một số bộ ngành và các ủy viên Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Biểu dương những kết quả trong công tác phối hợp giữa Văn phòng Chính phủ và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thủ tướng nêu rõ hai bên đã phối hợp tổ chức nhiều hoạt động thiết thực, ý nghĩa.
Trong đó, Thủ tướng bày tỏ ấn tượng về các cuộc đối thoại chính sách để tìm lối đi.
Cách làm, tiếp nhận thông tin, lắng nghe, giải quyết kiến nghị, phản ánh của người dân, doanh nghiệp.
Bởi một chính phủ vì dân thì phải biết cách tổ chức lắng nghe tiếng nói của nhân dân, các đoàn thể.
Tuy vậy, năm 2017, tại một số địa bàn, khi xảy ra điểm nóng.
Chưa có sự phối hợp chặt chẽ, kịp thời và phát huy tốt vai trò của mặt trận để tuyên truyền vận động nhân dân.
Đây không phải là nhiều nhưng vẫn có. Cái thứ hai là cái tồn tại.
Trong các phong trào thi đua yêu nước, công tác vận động có lúc có nơi chưa quyết liệt.
Chưa tạo được sự chuyển biến rõ nét ở địa bàn dân cư.
Nhất là một số lĩnh vực như bảo vệ môi trường, bảo đảm an toàn thực phẩm, trật tự xã hội, an toàn giao thông.
Một số việc trong khiếu nại tố cáo.
Mình chưa thấm vào địa bàn dân cư trong cuộc vận động.
Môi trường xảy ra ai người dân phải biết, phải giám sát. An toàn thực phẩm xảy trên địa bàn nhưng mà chúng ta chưa phát hiện. Của thành viên chính phủ.
Thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu Chính phủ và Mặt trận Tổ quốc cần phối hợp để củng cố.
Mở rộng và tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân, đồng thuận xã hội, tuyên truyền, vận động nhân dân.
Thực hiện chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, các mục tiêu phát triển năm hai nghìn.
Và các năm tiếp theo rất quan trọng.
Cần phối hợp đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước.
Góp phần tiếp tục ổn định kinh tế vĩ mô, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, bảo đảm an sinh xã hội.
Tụt hậu, diễn biến hòa bình và chuyển hóa là những vấn đề rất lớn mà Trung ương đã nêu.
Cùng với những tham nhũng tiêu cực, lợi ích nhóm vẫn đang diễn ra là vấn đề chúng ta phải tiếp tục.
Tôi nói những tinh thần của Trung ương Đại hội từ thứ 12, 11, 12 đã nêu.
Để chúng ta quán triệt trong cái sự phối hợp những cái mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Sự phân tầng xã hội trong kinh tế thị trường.
Định hướng chủ nghĩa. Đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước.
Góp phần tiếp tục ổn định kinh tế vĩ mô, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, bảo đảm an sinh xã hội.
Cái này chúng tôi muốn nhấn mạnh đến cái việc mà các ông chí đã nói đó.
Đó là kỷ niệm 70 năm ngày Bác Hồ ra lời thi đua ái quốc rất quan trọng.
Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ dành thời gian đối thoại với công nhân, nông dân, trí thức, doanh nghiệp.
Lắng nghe ý kiến của các tầng lớp nhân dân để kịp thời xử lý, giải quyết những vướng mắc trong đời sống xã hội.
Nhằm tập trung sản xuất phát triển kinh tế cho đất nước.